Thưa quý vị, sau một tuần thí điểm thì Bộ Giao thông Vận tải đã quyết định tiếp tục cho các địa phương mở cửa lại vận tải hành khách liên tỉnh.
Từ ngày hôm nay 21 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất vận tải hàng hóa bằng đường sắt thực hiện theo biểu đồ chạy tàu đã được công bố theo quy định.
Và tại quyết định này, Bộ Giao thông Vận tải đã tăng tần suất trên nhiều đường bay nội địa, trong đó có đường bay trục Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 21 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2021, đường bay đi Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội đi Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng và ngược lại sẽ được khai thác với tần suất không quá 6 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
Từ ngày 21 tháng 10 năm 2021 đến ngày 14 tháng 11 năm 2021 và không quá 7 chuyến hàng ngày mỗi chiều từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Các đường bay khác sẽ được khai thác không quá 4 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
Điểm đáng chú ý là trong vòng 15 ngày kể từ ngày áp dụng, Cục Hàng không Việt Nam đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh tại các địa phương và trên toàn quốc để đề xuất phương án điều chỉnh tần suất khai thác và điều kiện đối với hành khách phù.